Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, nhiệm kỳ 2018-2023 đã bế mạc.
Dự phiên bế mạc có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại hội đã đề ra 9 nhóm chỉ tiêu phấn đấu, 9 nhóm nhiệm vụ, giải pháp và 3 khâu đột phá.
Trong đó nhấn mạnh phải nâng cao hiệu quả thực hiện nhiệm vụ đại diện.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho người lao động, đổi mới căn bản hoạt động chăm lo cho đoàn viên.
Chú trọng công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở.
Gắn liền với việc nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức công đoàn.
Bên cạnh đó, đổi mới phương thức chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Theo hướng lấy đoàn viên, người lao động làm trung tâm, hoạt động chủ yếu ở cơ sở.
Công đoàn cấp trên phục vụ công đoàn cấp dưới, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Trong việc xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh.
Tại đại hội, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
được bầu làm chủ tịch tổng liên đoàn lao động việt nam nhiệm ký hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Ngay sau phiên bế mạc, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin kết quả của đại hội.